Năm 2020 là năm bà con nông dân tại các tỉnh thành miền Trung phải hứng chịu nhiều ảnh hưởng của thiên tai bão lũ.
Và chịu nhiều thiệt hại nặng nề về nông nghiệp thủy lợi.
Tuy nhiên, bà con nơi đây đã chủ động ứng phó, khắc phục hậu quả và kịp thời tái thiết sản xuất.
Nhằm đáp ứng vụ đông xuân 2020-2021, nhất là trồng rau xanh phục vụ Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Mặc dù còn gần 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Nhưng những ngày này, nông dân vùng rau La Hường, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đang tích cực cải tạo đất, gieo trồng những luống rau mới để kịp phục vụ rau dịp Tết năm 2000.
mặc dù còn gần hai tháng nữa mới đến tết nguyên đán tân sửu
nhưng những ngày này nông dân vùng rau la hường thành phố đà nẵng đang tích cực cải tạo đất gieo trồng những luống rau mới để kịp phục vụ rau dịp tết năm hai nghìn hai mươi một
mặc dù còn gần hai tháng nữa mới đến tết nguyên đán tân sửu

nhưng những ngày này nông dân vùng rau la hường thành phố đà nẵng đang tích cực cải tạo đất gieo trồng những luống rau mới để kịp phục vụ rau dịp tết năm hai nghìn hai mươi một